Tại buổi lễ cầu siêu, người phụ nữ trong bức ảnh trên đã khẳng định rằng chị không phải là người nhà của VA. Qua thông tin báo đài, chị biết được câu chuyện của cháu nên đã đến thắp hương viếng. Trong buổi lễ cầu siêu, chị không kiềm được xúc động nên đã bật khóc. Liên hệ với chị Thanh Loan, bác của cháu VA, chị cho biết hai người trên không phải là mẹ và cậu của VA.
Đây không phải là em trai và em gái mình. Tình trạng của mẹ VA trước đó rất suy sụp, bây giờ cũng như thế nhưng tạm ổn một chút, chị Loan cho biết.
Vì sức khỏe như vậy, mẹ của VA không xuất hiện trong lễ cầu siêu của con. Suốt những ngày qua, chị vẫn đang ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Khép lại một năm đầy đau thương mất mát, anh Quang Vinh, bác ruột của cháu gái 8 tuổi.
Tử vong do người tình của bố cố ý gây thương tích, đã gửi lời cảm ơn đến mọi người đã động viên, quan tâm gia đình.
Anh Quang Vinh, bác ruột của cháu VA đã có những chia sẻ đầy xót xa sau mất mát của gia đình.
Năm cũ qua đi để lại biết bao nhiêu nỗi buồn, lòng đau xót tột cùng của những ngày cuối năm.
Nó đã đến bên tôi, bên gia đình, người thân tôi, cái điều mà chắc chắn sẽ không thể tha thứ, chấp nhận được rằng cháu tôi VA đã bị chính cha ruột.
Là bị can Nguyễn Kim Trung Thái và người tình Nguyễn Võ Quỳnh Trang cố ý gây thương tích, trút đòn roi dã man dẫn đến tử vong.
Ông chia sẻ.
Theo chia sẻ của anh, mẹ VA đã ngất xỉu nhiều lần khi nghe tin con gái qua đời.
Mẹ ruột của cháu VA được mọi người nhận xét là một người phụ nữ hiền lành, chịu thương chịu khó.
Theo lời kể của anh Vinh, thời còn đi học, chị rất ngoan ngoãn, học giỏi và đỗ vào đại học.
Tốt nghiệp ra trường, chị NTH, em gái.
Anh Vinh làm ở công ty nào cũng được mọi người yêu thương vì bản chất hiền lành, nhẹ nhàng.
Vậy mà sao ông trời lại để em nó phải chịu điều cay đắng và nghiệt ngã đến như vậy?
Tôi thật sự không tin và không thể chấp nhận được sự thật này.
Tại sao Thái và Trang lại tàn nhẫn và ác độc đến như vậy?
Pháp luật sẽ xử lý họ một cách xứng đáng nhất.
Anh Vinh cho biết.
Bên cạnh đó, anh Vinh cũng thay mặt gia đình để gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất đến cộng đồng mạng.
Báo chí, truyền thông.
Đã lên tiếng bảo vệ lẽ phải trên cơ sở thượng tôn pháp luật.
Đồng thời, mọi người khi biết đến câu chuyện của VA đã quan tâm, chia sẻ sự mất mát, nỗi đau của gia đình.
Bên cạnh việc lên án hành vi tàn độc của Quỳnh Trang.
Nhiều người đã bày tỏ niềm tiếc thương với sự ra đi của Vân An.
Để tìm hiểu rõ hơn về sự việc.
Hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của các giáo viên trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, quận 1.
Nơi Vân An từng theo học.
Ngày 22 tháng 12, tức ngày cuối cùng của Vân An.
Em ấy vẫn học online đầy đủ.
Đến ngày hôm sau không thấy Vân An.
Cô giáo chủ nhiệm mới đến nhà em theo địa chỉ đăng ký là nhà nội để hỏi thăm.
Thì mới hay tin em đã qua đời.
Cô chủ nhiệm đã khóc rất nhiều, cô ấy cũng là mẹ.
Cô Thu Hương, hiệu trưởng trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng cho biết.
Nhà trường, hội phụ huynh cũng đã tính tổ chức thăm viếng.
Tuy nhiên, nhà nội nói.
Chỉ ghi nhận tấm lòng bởi gia đình không tổ chức tang lễ. Cô Hương chia sẻ, tôi cũng không rõ họ bối rối hay không muốn chúng tôi đến mà không thông tin gì về thời gian an táng Vân An. Có một lễ nhỏ tại chùa Vĩnh Nghiêm.
Trường không được thông tin nên không đến kịp. Chúng tôi đã rất.
Đau lòng sau sự việc này. Trong suốt 3 năm theo học tại trường.
Vân An được đánh giá là cô học trò ngoan ngoãn, đáng yêu và luôn vâng lời thầy cô.
Năm lớp 1 và lớp 2.
Vân An đều đạt học sinh giỏi, nhận được giấy khen, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ học tập và rèn luyện.
Sau khi hay tin, cô Thu Hương đã có gặp gỡ trò chuyện với cô chủ nhiệm của em vào từng năm.
Đồng thời, nhà trường cũng đã báo cáo sự việc lên Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 1, tp Hcm.
Tôi không biết hết tất cả các em học sinh tại trường, nhưng qua dự giờ tôi có hao hao nhớ mặt.
Vân An là một cô bé đáng yêu.
Tôi không hiểu vì sao người ta có thể đối xử với con như thế.
Thật bàng hoàng.
Lúc cô chủ nhiệm đến gặp, nhà nội nói cháu qua đời vì phù phổi.
Cháu không hề chậm, tiếp thu nhanh và không bỏ buổi học online nào.
Cô Hương thông tin.
Vào thời gian theo học tại trường, Vân An không có dấu hiệu gì bất thường.
Theo lời chia sẻ của cô giáo chủ nhiệm, Vân An học online đúng giờ, làm bài tập đầy đủ.
2 năm nay, do dịch Covid-19, các em học sinh trong trường phải học online nhiều giai đoạn.
vì vậy cô giáo không có thể học online
Không thể theo sát được các em, không thấy được tay chân Vân An có bị bầm hay không.
Thưa quý vị, nỗi đau mất con rất khó có thể nguôi ngoai.
Và mẹ của bé Va có lẽ sẽ càng đau lòng hơn khi không thể bảo vệ được con mình.
dưới sự tàn độc mà nhân tình của chồng cũ đã gây ra.
Những day dứt đau đớn này sẽ không thể bù đắp được.
Nhưng hy vọng rằng một bản án thích đáng, đúng người đúng tội.
Sẽ phần nào làm dịu đi nỗi đau của gia đình nạn nhân.
Những thông tin về vụ án trên sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.